Từ đầu tháng 11 năm 2019 đến nay, ngư dân vùng biển bãi ngang ở các huyện Phú Lộc, Phú Vang, Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế liên tục ra khơi, trở về đầy ắp những sản vật của biển cả, mang lại cho ngư dân nguồn thu nhập khá.
Tại vùng biển thôn Cử Lại, xã Phú Hải, huyện Phú Vang, cảnh thuyền bè vào ra và mua bán hải sản diễn ra tấp nập.
Năm nay hải sản đánh bắt được nhiều hơn so với các năm trước, chủ yếu là ghẹ và cá các loại.
Trung bình mỗi chuyến ra khơi, mỗi thuyền có 5 người cho thu nhập bình quân từ 500 đến 700 nghìn đồng một người.
Ngày cao có thể lên đến 1 triệu đồng một người một chuyến.
Nghề khai thác hải sản gần bờ của ngư dân các xã bãi ngang ven biển của tỉnh Thừa Thiên Huế diễn ra quanh năm, trừ những lúc gió mạnh sóng to.
Hàng ngày khoảng 8 đến 9 giờ sáng là bà con ra khơi thả lưới.
Đến 13 giờ chiều thu lưới trở về bến để gỡ cá bán cho tư thương.
Ngay tại bãi, nhờ ngư trường khai thác chỉ cách đất liền chừng 4 đến 5 hải lý, nên khi gặp luồng cá, ngư dân ra vào đánh bắt 2 đến 3 chuyến.